Theo Cục Hàng không Việt Nam công bố mới đây tại Giải thưởng hàng không thế giới Skytrax.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã vinh dự lọt vào top 10 sân bay cải thiện chất lượng tốt nhất thế giới.
Nhà ga quốc tế T2 Đà Nẵng được Skytrax đánh giá tiêu chuẩn quốc tế 4 sao năm 2019.
Dựa vào đánh giá này, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã nỗ lực nâng cao chất lượng dịch vụ.
Nhanh chóng khắc phục các hạng mục theo khuyến cáo của Skytrax như bố trí thêm các biển chỉ dẫn.
Hệ thống hiển thị thông tin bay, giảm thiểu tiếng ồn tại nhà ga.
Điều này cải thiện mạnh mẽ vị thế của cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng trong năm.
2020, giải thưởng được Skytrax thực hiện dựa trên kết quả khảo sát hành khách đi máy bay tại các sân bay quốc tế toàn cầu.
Ngoài cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, danh sách 10 sân bay cải thiện tốt nhất thế giới.
Còn có những cái tên như Paris Orly của Pháp, Jeddah của Ả Rập, Muscat của Oman hay Fukuoka của Nhật Bản.